Chị Minh, 51 tuổi, tới một spa chăm sóc da mặt, được nhân viên tư vấn treo chân mày để nới rộng cung điền trạch, thay đổi vận số.
Người này giải thích mí mắt của chị Minh bị sụp, không chỉ làm cung Điền Trạch nhỏ lại mà nhìn gương mặt nặng nề già nua.
Thủ thuật treo chân mày sẽ giúp bộ phận này có hình vòng cung, chẳng những thu hút tài lộc, đất đai mà còn giúp chị Minh trông trẻ ra chục tuổi, được mọi người tôn trọng.
Bị thuyết phục bởi lời chào mời, người phụ nữ đồng ý thực hiện.
Một ngày sau, vết thương vùng trên mày bị sưng đỏ, chị quay lại spa phản ánh và được nhân viên tự viết toa thuốc có kháng sinh, yêu cầu chị mua uống.
Dù đã đi lại hai lần, đổi các loại kháng sinh thế nhưng vết thương của chị Minh ngày càng tóe nhiều mụn mủ sâu, bùng phát hết đợt này đến đợt khác.
Không chỉ vậy, hai mí mắt trên của bệnh nhân vẫn bị sệ như cũ.
Đến kiểm tra tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm hồi giữa tháng 4.
Bác sĩ ghi nhận chị Minh có nhiều mụn mủ sâu, khoảng 1 mm mọc dài theo chân mày, vùng vết thương gồ ghề đã bị nhiễm trùng.
Bệnh nhân sẽ phải gánh chịu sẹo xấu dù điều trị thành công.
Tương tự, dịp cận Tết Nguyên đán năm 2024, bệnh viện cũng đã tiếp nhận một phụ nữ ngoài 40 tuổi đến khám vì vết thương sưng đau ở vùng trán.
Thời điểm đó, bác sĩ ghi nhận mảng hồng ban sưng nề, bề mặt có mụn mủ, lan rộng hết phần trán, xuống đến thái dương, mắt, gốc mũi, lộ cả cơ.
Đây là một trường hợp nhiễm trùng hoại tử sâu và lan rộng sau tiến hành thủ thuật nâng cung chân mày tại một cơ sở tư nhân không được cấp phép.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Phương Thảo, khoa da liễu thẩm mỹ da đã nói.
Người bệnh được điều trị thuốc uống, thuốc thoa, cắt lọc mô hoại tử và sau đó được ghép da.
Mặc dù tình trạng đã ổn định, các chức năng vận động và cảm giác của vùng trán được bảo tồn, thế nhưng khó phục hồi được như ban đầu, ảnh hưởng nhiều về mặt thẩm mỹ.
Nâng cung chân mày hay còn được gọi là treo chân mày là một thủ thuật được thực hiện nhằm nâng cao phần chân mày bị trùng xuống do quá trình lão hóa.
Tùy tình trạng và nguyên nhân gây trùng nhão mà bác sĩ sẽ cắt bỏ phần da thừa hoặc mỡ thừa, đồng thời kéo căng vùng da trùng dưới cung mày, cuối cùng khâu lại bằng chỉ.
Đây là một phẫu thuật xâm lấn, tương đối an toàn nếu được thực hiện đúng chỉ định, đúng kỹ thuật, do các bác sĩ đã được đào tạo và có chứng chỉ hành nghề, bà Thảo nói.
Trước phẫu thuật, bác sĩ sẽ hỏi bệnh sử, thăm khám toàn diện nhằm kiểm tra chỉ định và chống chỉ định, đảm bảo an toàn cho bệnh nhân.
Những người có tiền căn rối loạn đông máu, dị ứng thuốc tê, thuốc gây mê hoặc có tình trạng đường huyết cao, tăng huyết áp không được kiểm soát tốt, có cơ địa sẹo lành không tốt sẽ được cân nhắc và đánh giá kỹ trước khi mổ.
Tuy nhiên, nhiều người có tâm lý ham rẻ, thích nhanh, dễ trở thành mồi ngon của các trung tâm, spa kém chất lượng.
Theo thống kê, trung bình khoa da liễu.
Thẩm mỹ gia đều tiếp nhận vài trường hợp biến chứng do nâng cung chân mày, chủ yếu do thực hiện tại các cơ sở thiếu uy tín.
Bệnh nhân khi đến khám gặp các vấn đề như sẹo nhiễm trùng với biểu hiện sưng đỏ, mụn mủ tại các vùng vết khâu sau phẫu thuật hoặc sẹo có kéo, trợn mí.
Có những trường hợp nhiễm trùng hoại tử nặng, lan rộng hết cả phần trán, gốc mũi, mắt, thái dương, lộ rõ cả phần cơ.
Thậm chí còn có người bệnh sụp mí do tổn thương cơ nâng mi, thay đổi cảm giác da vùng trán do tổn thương thần kinh.
Sửa cung chân mày, phun xăm chân mày để đổi vận đón Tết đang được quảng cáo rầm rộ trên các nền tảng mạng xã hội.
Có không ít trường hợp, sau khi tiến hành kỹ thuật này, tại các cơ sở làm đẹp thiếu uy tín, đã rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Thái Vân Thanh, trưởng khoa da liễu, thẩm mỹ da Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Từ đầu tháng 1 năm 2024 tới nay, ngày nào cũng ghi nhận vài trường hợp liên quan đến tai biến thẩm mỹ tại các vùng mắt, chân mày, môi, mũi.
Đặc biệt tuần qua, mỗi ngày, đơn vị này đều tiếp nhận 1 đến 2 trường hợp nhiễm trùng, gây di chứng nặng nề do sửa cung chân mày, phun xăm chân mày phong thủy.
Điển hình nhất là trường hợp của nữ bệnh nhân tên NTTX, sinh năm 1975, quê quán Tiền Giang. Cách đây 2 tuần, chị X tới một spa gần nhà làm đẹp để đón Tết.
Nhân viên của cơ sở này khuyên chị nên phun chân mày phong thủy đổi vận do chân mày của chị X rất thưa và cụt ở phần đuôi.
Theo cô nhân viên, hình dáng chân mày quyết định tài vận, hạnh phúc của người phụ nữ. Chân mày hợp phong thủy là phải dày, mịn, phần đuôi dài qua mắt, khung chân mày cao.
Khoảng cách giữa chân mày và mắt là cung điền trạch, phần này phải rộng thì mới sở hữu được nhiều đất đai.
Nghe lời khuyên có lý, chị X quyết định sửa chân mày phong thủy với giá 5 triệu đồng.
Sau khi làm đẹp, chân mày của chị X có biểu hiện sưng viêm, đau nhức.
Chị quay lại spa và được nhân viên spa trấn an, nói rằng đó là biểu hiện rất bình thường, chỉ cần mua kháng sinh theo chỉ dẫn về uống là ổn.
Dù đã uống thuốc thang, thế nhưng tình trạng chị X không thuyên giảm, vết thương nhiễm trùng, mưng mủ và lan rộng.
Không thể chịu đựng thêm nổi, bệnh nhân đành đến Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm để khám.
Sau khi kiểm tra, các bác sĩ khoa da liễu, thẩm mỹ da của bệnh viện nhận thấy.
Vết thương vùng chân mày của chị Dê nhiễm trùng, hoại tử rộng hết phần da trán, lan xuống gần mắt và lan qua cả vùng thái dương.
Riêng tại trán của bệnh nhân, vết loét sâu tới mức lộ rõ cả phần cơ. Bệnh nhân đã được xử trí bằng thuốc để kiểm soát tình trạng nhiễm trùng.
Sau đó, bác sĩ khoa da liễu, thẩm mỹ da đã phối hợp với bác sĩ ngoại khoa để cắt lọc, làm sạch vết thương.
Điều bác sĩ Vân Thanh lo ngại nhất là vùng trán bệnh nhân sẽ bị thiếu da và lộ xương trán.
May mắn thay, ekip phẫu thuật đã lấy một phần da đùi và ghép thành công lên vùng da khuyết trên trán cho chị X.
Đến nay, sức khỏe bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, vết thương phục hồi tốt.
Dù vậy, bệnh nhân vẫn phải gánh chịu di chứng là một vết sẹo to, xấu trên trán vĩnh viễn. Điều này đã khiến người bệnh mang tâm lý mặc cảm nặng nề.
Ngoài ra, tuần qua, bác sĩ Vân Thanh còn tiếp nhận một trường hợp khá nghiêm trọng khác liên quan tới thẩm mỹ chân mày.
Nữ bệnh nhân tên PTD, sinh năm 1973.
Trú tại quận Bình Tân. Chị D tới một spa chăm sóc da mặt khi được nhân viên tư vấn treo chân mày để nới rộng cung đường trạch.
Theo cô nhân viên, rất nhiều khách hàng lựa chọn thực hiện kỹ thuật treo chân mày ở cơ sở của mình và ai cũng hài lòng.
Cô nhân viên thuyết phục nghe vô cùng bùi tai, nói rằng mí mắt của chị bị sụp không chỉ làm cung Điền Trạch nhỏ lại, mà nhìn gương mặt nặng nề già nua.
Treo chân mày chẳng những thu hút tài lộc, đất đai mà còn giúp chị D trông trẻ ra chục tuổi. Vậy là chị D đồng ý treo chân mày.
Sau khi sửa phong thủy, vận chưa thay đổi mà vết thương bị sưng đỏ. Chị quay lại spa phản ánh và được nhân viên spa tự viết toa thuốc có kháng sinh, bảo hãy mua uống.
Mặc dù đã đi lại hai lần, đổi các loại kháng sinh thế nhưng vết thương của chị D ngày càng tóe nhiều mụn mủ sâu, bùng phát hết đợt này đến đợt khác.
Không chỉ vậy, hai mí trên của chị vẫn bị sệ như cũ. Lúc này, chị D đành tới Bệnh viện Đại học Y Dược Tp HCM khám.
Tại bệnh viện, bác sĩ nhận thấy bệnh nhân có nhiều mụn mủ sâu khoảng 1 mm.
Mọc dài dọc theo chân mày, tính chất vết thương gồ ghề. Đây là một tình trạng nhiễm trùng sau khi can thiệp xâm lấn nâng cung chân mày.
Qua đó, bác sĩ Vân Thanh cảnh báo người dân, khi tiến hành bất cứ can thiệp nào trên cơ thể, đặc biệt ở vị trí gương mặt cần hết sức thận trọng.
Lựa chọn cơ sở uy tín, một cơ sở to, hoành tráng nhưng chưa chắc đã được cấp phép và đủ điều kiện để vô trùng tiến hành các kỹ thuật xâm lấn thẩm mỹ.
Người tiến hành các kỹ thuật làm đẹp có xâm lấn phải được đào tạo bài bản về y khoa thì mới biết xử lý đúng, kịp thời sự cố khi xảy ra.
Chẳng hạn, lúc vết thương có những dấu hiệu đầu tiên của nhiễm trùng, nhân viên spa không thể đoán được đây là do vi khuẩn, siêu vi hay vi nấm.
Mỗi tác nhân vi sinh vật gây nhiễm trùng sẽ có cách điều trị khác nhau, chứ không phải cứ một toa thuốc mà xài được cho tất cả trường hợp.
Bác sĩ khuyến cáo, khi muốn thực hiện nâng cung chân mày, mọi người cần tìm hiểu và chọn lựa các cơ sở uy tín đã được cấp phép.
Có các bác sĩ có chứng chỉ hành nghề thực hiện.
Ngoài ra, chị em có thể lựa chọn các phương pháp không phẫu thuật giúp nâng cung chân mày nhằm phòng ngừa được những rủi ro và biến chứng.
Các công nghệ dùng sóng như sóng siêu âm hội tụ, sóng vô tuyến, chùm tia siêu âm đồng bộ song song.
Hoặc kỹ thuật tiêm các chất thư giãn cơ, chất làm đầy, luồn chỉ đến nâng cung mày với thời gian nghỉ dưỡng ngắn, không để lại sẹo, kết quả tự nhiên.